Sau khi đã triển khai cấp chứng chỉ hành nghề dược và chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh trực tuyến mức độ 3.
Từ ngày 1 tháng 5, Sở Y tế Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai một số thủ tục hành chính trực tuyến mức độ 3 trong lĩnh vực dược mỹ phẩm.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội sẽ chính thức cấp số tiếp nhận phiếu công bố sản phẩm mỹ phẩm sản xuất trong nước.
Đồng thời tiếp nhận phê duyệt hồ sơ đề nghị mua thuốc gây nghiện hướng thần tiền chất trực tuyến mức độ 3.
Cho các cơ sở dược thuộc thẩm quyền quản lý của Sở Y tế.
Các thủ tục đăng ký trực tuyến mức độ 3 được hướng dẫn cụ thể trên cổng thông tin dịch vụ công trực tuyến thành phố Hà Nội.
Hồ sơ thủ tục giao dịch sẽ được xử lý hoàn toàn trực tuyến trên cổng thông tin này.